Thưa quý vị, các tỉnh ven biển đã sẵn sàng phương án sơ tán dân trong tình huống dịch Covid-19.
Dự kiến phương án sẵn sàng sơ tán 70.410 440 hộ trên 260.722 người dân khu vực ven biển.
Tính đến 14 h ngày 8 tháng 10, lực lượng chức năng các địa phương đã kiểm đếm hướng dẫn 59.106.
Tàu trên 263.051 người biết vị trí, hướng di chuyển của bão để chủ động phòng tránh.
Trong đó hoạt động ở khu vực ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Bình là 4.470 tàu, trên 15.046 lao động.
Neo đậu tại bến là 54.636 tàu trên 248.005 lao động.
Các tỉnh, thành phố đã thành lập tổ phối hợp liên ngành để hướng dẫn xử lý công tác neo đậu tại bến.
Và phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Các khu dân cư ven biển, khu vực trũng thấp, cửa sông, ngoài bãi các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Bình.
Đã sẵn sàng phương án sơ tán dân trong tình huống dịch covid mười chín.
Dự kiến phương án sẵn sàng sơ tán 70.440 hộ trên 260.722 người dân khu vực ven biển.
Đã rà soát các đối tượng trong diện F0, F1 để có phương án cách ly, sơ tán riêng.
Cũng như biện pháp y tế phù hợp để giữ an toàn dịch bệnh.
Hiện có 4.619 đối tượng F0, F1 tại 4 tỉnh.
Trước dự báo mưa lớn, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh ra soát những vùng có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập lụt.
Đồng thời chỉ đạo các hồ thủy lợi, thủy điện xả lũ đúng quy trình, thông báo kịp thời cho người dân.